Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo, đến tháng 6 năm nay, có 37 trên 128 doanh nghiệp cổ phần hóa, đạt 28% kế hoạch.
6 tháng đầu năm có khoảng 62 doanh nghiệp thành lập mới, hơn 56 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường, hơn 7 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể, 25 doanh nghiệp quay trở lại thị trường hoạt động.
Về tiến độ cổ phần hóa chậm so với kế hoạch đề ra, nhiều tập đoàn cho rằng họ bị vướng do chưa hoàn thành được phương án sử dụng đất để có thể tiến hành xác định giá trị doanh nghiệp, tiến độ thoái vốn đạt 26.
Do đó, nhiều ý kiến đề nghị chính phủ cần sớm ban hành nghị định hướng dẫn về xác định lợi thế giá trị quyền sử dụng đất, thủ tục nội dung cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án sử dụng đất mà doanh nghiệp phải lập khi cổ phần hóa.